Khác với những chuyến công du trước đây của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Thông tin về chuyến thăm tới Việt Nam lần này được đưa tin một cách đậm nét trên các phương tiện.
Truyền thông của Triều Tiên. Và chỉ vài giờ sau khi Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un rời sân ga.
Đồng Đăng trở về nước, hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA đã đăng tải bản tin tổng hợp.
Chuyến công du của nhà lãnh đạo nước này.
Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA đã công bố những hình ảnh về cuộc gặp giữa Chủ tịch Triều Tiên.
Kim Jong Un với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các.
Quan chức cấp cao khác của Việt Nam. Phát thanh viên của KCNA dẫn lời ông Kim Jong Un cho biết.
Thông qua các cuộc tiếp xúc tích cực giữa hai đảng và hai nhà nước, chúng ta nên bình thường hóa.
Hợp tác và trao đổi trong mọi lĩnh vực từ kinh tế, khoa học và công nghệ, quốc phòng, thể thao.
Văn hóa, nghệ thuật và quảng cáo, truyền thông, đồng thời nâng cấp quan hệ lên một tầm cao mới.
Đây được cho là chuyến công du dài nhất kể từ khi ông Kim Jong Un lên nắm quyền vào năm 2011.
Theo hãng tin Reuters, truyền thông Việt Nam đã có cơ hội tiếp cận với ông Kim Jong Un.
Điều chưa từng xảy ra từ trước đến nay.